Nhóm 4 đối tượng gồm Lê Văn Long sinh năm 1984, quê ở tỉnh Đắk Lắk, Nguyễn Văn Nhí sinh năm 1991, quê ở tỉnh Hậu Giang, Nguyễn Văn Bảng sinh năm 1985, quê ở tỉnh Bình Định và Nguyễn Thanh Giang sinh năm 1990, quê ở tỉnh An Giang vừa bị công an quận Tân Bình, thành phố Hồ Chí Minh bắt giữ về hành vi giam giữ người trái pháp luật.
Qua điều tra xét hỏi, vào khoảng đầu tháng 7, Long có cho chị Nguyễn Phương Hồng sinh năm 1986 mượn số tiền 10 triệu đồng với lãi suất 60% một tháng. Lãi suất là 60% một tháng phải anh? Chị Hồng đã trả lãi được khoảng gần 2 tháng với số tiền 12 triệu đồng rồi bỏ trốn.
Tới ngày 1 tháng 11, tên Long gặp chị Hồng trên đường Nguyễn Ảnh Thủ, quận 12 nên yêu cầu ra quán cà phê nói chuyện. Long gọi thêm Bản và Giang tới hỗ trợ và gọi về cho mẹ chị Hồng yêu cầu phải trả số tiền là 30 triệu nhưng không.
tên long gặp chị hồng trên đường nguyễn ảnh thủ quận mười hai nên yêu cầu ra quán cà phê nói chuyện tên long gặp chị hồng trên đường nguyễn ảnh thủ quận mười hai nên yêu cầu ra quán cà phê nói chuyện